Ba ngày xét xử và nghị án vào chiều ngày 13 tháng 12, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên án phạt.
Cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung và hai đồng phạm trong vụ mua chế phẩm Redoxy 3C.
Của Cộng hòa Liên bang Đức.
Trong đó, bị cáo Nguyễn Đức Trung bị tuyên phạt 8 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, đồng thời phải bồi thường 25 tỷ đồng cho công ty thoát nước Hà Nội.
Hai đồng phạm với bị cáo Trung trong vụ án này là Nguyễn Trường Giang, nguyên giám đốc công ty Arctic.
Bị tòa tuyên phạt 4 năm 6 tháng tù và Võ Tiến Hùng, nguyên tổng giám đốc công ty thoát nước Hà Nội 4 năm tù.
Về cùng tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Riêng bị cáo Nguyễn Đức Trung cùng với hình phạt 5 năm tù trước đó, tổng hợp hình phạt chung.
Đối với bị cáo Trung là 13 năm tù.
Tòa tuyên buộc ba bị cáo liên đới bồi thường hơn 36 tỷ đồng cho công ty thoát nước Hà Nội.
Trong đó bị cáo Trung bồi thường 25 tỷ đồng, bị cáo Hùng bồi thường 4 tỷ đồng và bị cáo Giang bồi thường hơn 7 tỷ đồng.